Thưa quý vị, vào thời điểm này mọi năm, hầu hết học sinh các khối lớp đã chuẩn bị cho việc tựu trường sau gần 3 tháng nghỉ hè.
Thế nhưng năm nay có một điểm rất khác biệt là đến thời điểm này có một số trường học sinh vẫn đang thi hết kỳ 2 của năm học cũ.
Điều đó có nghĩa là các em vẫn chưa hoàn thành xong năm học 2020-2021.
Vâng, cách thức thi thì cũng đã được chuyển sang hình thức trực tuyến thay vì trực tiếp như mọi năm.
Đây là một tác động không nhỏ của dịch Covid-19 lên lĩnh vực giáo dục.
Và mới đây, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã ban hành khung kế hoạch thời gian năm học mới 2021-2022, quy định cụ thể thời gian bắt đầu và kết thúc năm học.
Trước tình hình dịch diễn biến phức tạp tại một số địa phương, nhiều ý kiến cư dân mạng đã bày tỏ sự băn khoăn về nội dung này và chúng ta sẽ cùng lắng nghe những chia sẻ.
Vừa qua, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã ban hành khung kế hoạch năm học 2021-2022.
Trong đó, Bộ đã ban hành khung thời gian tổ chức năm học mới cho học sinh.
Cho phép học sinh.
cho phép học sinh lớp một tiệu trường từ hai mươi ba tháng tám
Học sinh các lớp học khác từ mùng 1 tháng 9 và khai giảng vào mùng 5 tháng 9.
Theo đó, nhiều địa phương đã thông báo thời gian tựu trường khai giảng của học sinh các cấp học.
Xung quanh vấn đề này, đã có nhiều ý kiến thảo luận trên mạng xã hội.
Và đây cũng là chủ đề được đông đảo người dân quan tâm trước thềm năm học mới sắp tới.
Đặc biệt trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 vẫn đang có diễn biến phức tạp tại nhiều địa phương.
Tình hình dịch còn phức tạp, ủng hộ các tỉnh linh hoạt để học sinh tới trường.
Ở đâu an toàn, ở đó học sinh đến lớp, thầy giáo đến trường.
Việc nhập học sớm hay muộn một thời gian không ảnh hưởng đến cả một quá trình đào tạo.
Và có thể điều chỉnh ở các năm sau. Trước tình hình dịch bệnh như hiện nay.
Để các em tiệu trường rất nguy hiểm.
Nhập học vào thời điểm này là không phù hợp.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cần có giải pháp cụ thể trong việc điều chỉnh khung chương trình.
hay kế hoạch đào tạo.
Tại các khu vực cụ thể.
Việc cần lúc này là giải pháp tổ chức giáo dục trong bối cảnh dịch bệnh.
Nên chăng giảm bớt thời gian học và giảm bớt môn học cho phù hợp.
Đã có rất nhiều ý kiến từ phía cư dân mạng bày tỏ sự băn khoăn.
Liên quan tới khung kế hoạch năm học 2021-2022 được Bộ Giáo dục và Đào tạo ban hành.
Có ý kiến cho rằng việc ban hành khung vào thời điểm này là chưa phù hợp.
Cũng có ý kiến cho rằng thời gian nhập học và kết thúc năm học.
Được quy định theo khung là chưa đáp ứng được tình hình thực tiễn.
Trước nhiều ý kiến băn khoăn về lịch tựu trường, từ ngày 1.
Tháng 9, giữa lúc dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp ở nhiều địa phương.
Ông Nguyễn Xuân Thành, Vụ trưởng Vụ Giáo dục Trung học, Bộ Giáo dục và Đào tạo cho hay.
Khung kế hoạch thời gian năm học là văn bản khung để áp dụng cho toàn quốc.
Căn cứ vào đó, các địa phương quyết định kế hoạch thời gian năm học cụ thể.
Cho các trường mầm non phổ thông trên địa bàn.
Trường hợp các địa phương phải giãn cách theo chỉ thị 16.
Không thể tựu trường vào ngày 1 tháng 9.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố có thể quyết định thời gian tựu trường muộn hơn mức khung đưa ra.
Cùng với đó, năm học cũng kết thúc chậm hơn 15 ngày so với khung.
Đông đảo cư dân mạng cho rằng việc ban hành khung kế hoạch.
Và quy định thời gian bắt đầu kết thúc năm học cần linh hoạt.
Để đáp ứng theo diễn biến của tình hình dịch bệnh.
Hơn nữa, để đảm bảo nhu cầu được đến trường của học sinh.
Thì việc tính toán điều chỉnh thời gian học.
Và số lượng môn học là cần thiết.
Ngoài ra, trong việc tổ chức cho học sinh trở lại trường.
Cần tính toán tới các biện pháp nghiêm ngặt.
Bảo vệ các em học sinh trước các nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Thì chưa nên cho học sinh trở lại trường thời điểm này.
Không nên áp thời gian hay chương trình học cụ thể.
Trong bối cảnh dịch COVID-19 như hiện nay tại các vùng dịch.
Tôi nghĩ cần kiểm soát hàng rong căng tin.
Tổ chức xe đưa đón hai chiều cho các em khi trở lại trường.
Nếu cần thiết.
Phải tổ chức học tập.
Tập trung tại trường với các em học sinh lớp lớn.
Dẫu biết rằng việc học là quan trọng.
Nhưng trong bối cảnh dịch bệnh diễn biến phức tạp như hiện nay.
Đông đảo cư dân mạng cho rằng.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng như các cấp chính quyền.
Cần thận trọng và có các phương án cụ thể.
Khi quyết định cho học sinh trở lại trường vào thời điểm này.
Để đảm bảo tuyệt đối an toàn cho các em học sinh.
Quan điểm của bạn thế nào về lịch tựu trường năm học mới?
Để đảm bảo an toàn cho học sinh tới lớp.
Thì cần có giải pháp gì?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn.
Và cùng tương tác với chúng tôi.
Trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
A truyền hình công an.